2 ngày nữa, miền Bắc sẽ đón thêm một đợt không khí lạnh cực mạnh.
Đây cũng sẽ là đợt rét nhất trong mùa đông năm nay.
Khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ có thể dưới 10 độ C.
Vùng núi cao thì sẽ có khả năng cao là xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Giữ ấm cơ thể, quý vị cũng nên hạn chế các hoạt động ở ngoài trời.
Đồng thời tổ chức che chắn giữ ấm cho vật nuôi, cây trồng và thủy sản.
Còn ngày hôm nay và ngày mai sẽ vẫn tiếp tục kiểu thời tiết đặc trưng của mùa xuân ở miền Bắc.
Đó là mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù vào đêm và sáng sớm.
Thông tin chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ có ở phần cuối của chương trình.